Tàu cá của 7 ngư dân tại Quảng Ngãi bị hỏng và chết máy khi đang đánh bắt ở Hoàng Sa đã được tàu cá bạn cùng địa phương lai dắt về đất liền an toàn.
Tàu cá QNG 92363 do ông Võ Thành ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, kiêm chủ tàu cùng 6 ngư dân đánh bắt hải sản ở Hoàng Sa.
Khi đang hành nghề tại vùng biển cách đảo Bông Bay khoảng 8 hải lý về hướng Nam thì phương tiện bất ngờ bị hỏng máy trôi tự do.
Nỗ lực khắc phục sự cố nhưng không thành công, thuyền trưởng Thành liên lạc về Trung tâm tìm kiếm cứu nạn khu vực 2, yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp và kêu gọi các phương tiện trong cùng tổ đội đoàn kết đang hoạt động trên vùng ngư trường đến ứng cứu.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, tàu cá QNG 92781 TS do ông Đặng Hưng làm thuyền trưởng ở cùng địa phương đến tiếp cận tổ chức.
Cứu kéo. Sau hơn 3 ngày lai dắt, phương tiện bị nạn cùng 7 ngư dân đã được đưa vào bờ an toàn.